Quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin y tế mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, chữa đau dạ dày bằng nghệ được rất nhiều người tin tưởng áp dụng vì cách làm những bài thuốc này không quá phức tạp mà vẫn đem lại hiệu quả nhất định.
Tuy nhiên, cũng có không ít những trường hợp người bệnh đã dùng nghệ để chữa đau dạ dày nhưng nhận lại kết quả không ưng ý.
Vậy, chữa đau dạ dày bằng nghệ có thực sự hiệu quả hay không?
Để làm rõ vấn đề này, chúng ta cần đi tìm hiểu tác dụng của nghệ trong chữa đau dạ dày như thế nào.
Nghệ vàng có tính ấm, cây giống như nghệ đen nhưng chúng lại có công dụng trị bệnh khác nhau.
Nhờ tính kháng viêm và chống oxy hóa tốt, nghệ vàng có tác dụng giúp điều trị một số bệnh như sau.
Nghệ vàng có tác dụng khá rõ trong việc điều trị các bệnh lý liên quan đến dạ dày như đau dạ dày, viêm loét dạ dày tá tràng, trào ngược dạ dày thực quản.
Ngoài ra, nghệ vàng còn giúp chữa các bệnh về mật như viêm túi mật, chứng sỏi mật, làm lợi mật, giúp giảm lượng cholesterol trong máu, chữa chứng nôn ra máu, chảy máu cam và các bệnh về gan tương đối hiệu quả.
Ngoài ra, nghệ vàng còn giúp chị em điều trị các bệnh ngoài da như trị mụn, sẹo thâm do mụn gây ra, nhiễm trùng da, da bị bầm tím.
Hiện nay, nghệ vàng được chiết xuất các thành phần trong củ nghệ để làm các loại thuốc, thực phẩm chức năng hiệu quả trong việc chống viêm dạ dày.
Bên cạnh nghệ vàng, nghệ đen có tính ấm và cay nồng.
Với tính ấm, nghệ đen có tác dụng hành khí, mạnh tỳ vị, kích thích hệ tiêu hóa, tiêu xơ, thông huyết, tiêu thực.
Do đó, chúng được dùng để chữa một số bệnh như bệnh liên quan đến kinh nguyệt, như đau bụng kinh, kinh ra không đều và trường hợp bể kinh.
Nghệ đen có tính phá huyết cực mạnh.
Chính vì điều này, những bệnh nhân mắc bệnh liên quan đến dạ dày tốt nhất là không nên sử dụng chúng để chữa bệnh.
Đặc biệt, người bệnh bị viêm loét dạ dày tuyệt đối không nên sử dụng nghệ đen, bởi chúng làm cho viêm loét dạ dày ngày càng nghiêm trọng hơn và chảy máu, làm chậm quá trình điều trị bệnh.
Để chữa bệnh đau dạ dày tốt nhất, các bạn nên sử dụng nghệ vàng để đảm bảo an toàn cho dạ dày và cho sức khỏe của bạn.
Nghệ tươi có tác dụng chống loét và chữa lành vết thương rất hiệu quả. Khi kết hợp với mật ong, có thể tăng hiệu quả chống viêm và hạn chế các tổn thương của niêm mạc dạ dày.
Dưới đây là bài thuốc chữa đau dạ dày từ nghệ tươi.
Cách làm nghệ tươi ngâm mật ong chữa đau dạ dày rất đơn giản.
Một lần thực hiện, bạn cần chuẩn bị 50 g nghệ tươi cùng 0,5 đến 1 lít mật ong nguyên chất.
Nghệ tươi bạn rửa sạch, để ráo nước rồi thái lát cho vào một lọ thủy tinh, đổ mật ong và ngâm cùng với nghệ. Sau đó đậy kín nắp và đặt ở nơi thoáng khí, tránh ánh sáng trực tiếp.
Ngâm hỗn hợp này trong vòng một tuần để các tinh chất trong nghệ tiết ra, hòa vào mật ong là có thể sử dụng được.
Với khoảng 2 thìa cà phê nghệ mật ong, bạn pha cùng một ít nước ấm để điều trị bệnh dạ dày 2 đến 3 lần trong một ngày.
Trong 4 đến 6 tuần sẽ thấy các triệu chứng viêm dạ dày được cải thiện rõ rệt.
Ngoài nghệ mật ong, bạn có thể dùng bài thuốc từ tinh chất nghệ chữa đau dạ dày.
Pha 2 thìa cà phê tinh chất nghệ với một thìa mật ong, cho vào 200 ml nước ấm, uống đều đặn mỗi ngày để giảm đau và kích thích tiêu hóa.
Cách thứ hai chữa bệnh bằng tinh chất nghệ là bạn vo hỗn hợp tinh chất nghệ và mật ong thành từng viên, sấy khô, cho vào hộp kín, bảo quản thường xuyên trong ngăn mát tủ lạnh.
Uống ngày 3 lần, mỗi lần 5 viên cũng giúp cải thiện tình trạng bệnh đau dạ dày rất tốt.
Ngoài ra, người ta còn chọn chuối hột xanh chứa nhiều chất chống viêm, tiêu độc để phối hợp với tinh nghệ để điều trị bệnh đau dạ dày và viêm loét dạ dày.
Ngoài nghệ tươi, tinh chất nghệ, thì bột nghệ cũng là một bài thuốc điển hình để chữa đau dạ dày.
Chúng ta sử dụng bột nghệ kết hợp với mật ong để hỗ trợ cải thiện các triệu chứng đau dạ dày.
Cho khoảng 150 g bột nghệ tươi và 100 g mật ong vào cùng một chiếc bát lớn, trộn đều để thu được một hỗn hợp đồng nhất.
Bạn hãy tạo hỗn hợp nghệ mật ong thành những viên nhỏ, kích thước tương đương bằng hạt đậu xanh, cho vào lọ thủy tinh, đậy kín nắp để sử dụng dần.
Bạn có thể bảo quản những viên thuốc tự làm này trong ngăn mát tủ lạnh.
Mỗi ngày dùng khoảng 2 ba viên để hỗ trợ điều trị các bệnh liên quan đến đường tiêu hóa.
Sau khoảng một tháng kiên trì sử dụng, người bệnh có thể nhận thấy các triệu chứng được thuyên giảm, được cải thiện rõ rệt.
Nghệ tốt cho dạ dày là vậy, tuy nhiên cũng có những tác dụng phụ nhất định.
Nếu bạn sử dụng nghệ với liều lượng cao trong khi đang đói hoặc dùng nghệ gần với thời gian uống thuốc của bạn thì dễ gây nên tác dụng phụ không ngờ tới.
Việc này không những không hỗ trợ điều trị bệnh mà còn gây phản ứng ngược, làm kích thích dạ dày sản sinh ra nhiều axit và làm tăng các triệu chứng ợ chua, khó chịu cho người sử dụng.
Ngoài ra, các tính chất trong nghệ có thể gây chảy máu nếu bạn sử dụng không đúng cách.
Do đó, người dùng thuốc giảm loãng máu hoặc phụ nữ mang thai nên tránh sử dụng nghệ để chữa đau dạ dày.
Một số tác dụng phụ khác mà nghệ gây ra được nhắc tới như nóng trong, tiêu chảy, đau bụng, kích thích tuyến thượng thận bài tiết, phản tác dụng, khiến cơ thể người dùng mất khả năng kháng viêm.
Như vậy, trong quá trình sử dụng nghệ để chữa đau dạ dày, đặc biệt là khi kết hợp với mật ong, thì người bệnh không nên ăn các loại hoa quả có nhiều chất xơ hoặc thực phẩm chứa nhiều dầu mỡ, chất kích thích.
Giải thích cho vấn đề này là vì sự kết hợp nêu trên rất dễ khiến người bị tiêu chảy.
Thay vào đó là nên bổ sung dưỡng chất vitamin, chất khoáng tốt cho cơ thể.
Việc chữa đau dạ dày bằng nghệ là phương pháp điều trị bằng dân gian, không phải dùng nghệ để điều trị dạ dày là sẽ khỏi bệnh hoàn toàn.
Vậy nên, nếu đau dạ dày không thuyên giảm thì bạn nên đến bệnh viện để được thăm khám, tiến hành nội soi, chẩn đoán kết quả chính xác.
Từ đó, bác sĩ sẽ cho lời khuyên điều trị, dùng thuốc để chữa bệnh hiệu quả sớm hơn, tránh tình trạng bệnh chuyển biến nặng càng.